Sáng ngày 7 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã mở phiên xét xử và tuyên án 7 năm tù.
Đối với đối tượng Konstantin, 25 tuổi, quốc tịch Nga, về tội cướp tài sản.
Bị hại trong vụ việc là Setsko, 34 tuổi, cùng quốc tịch Nga, tạm trú tại thành phố Phan Thiết.
Theo cáo trạng, do lúc ở bên Nga, Setsko nợ tiền của một người trong nhóm của Constantine.
Nên tháng 8 năm 2020, nhóm này đến thành phố Phan Thiết lên kế hoạch đòi nợ.
Sau khi gặp, Constantine đã đạp ngã xe Setsko.
Nhóm này được đánh và đẩy sách cô lên xe ô tô trở về phòng trọ, buộc phải mượn 40 triệu đồng để trả nợ.
Setsko bị đánh với tỷ lệ tổn thương 23.
Sau khi Setsko mượn được 40 triệu đồng đã đưa cho nhóm kia để được thả ra.
Triệu đồng trong túi đeo của Setsko cũng bị lấy mất.
Qua điều tra, hai đối tượng đã xuất cảnh khỏi Việt Nam, một người không rõ lai lịch.
Công an chỉ bắt được Constantine.
Sau khi xem xét các tình tiết, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận tuyên án.
Klebustrov Konstantin phạm tội cướp tài sản với mức án 7 năm tù.
Ngoài ra còn phải trả lại cho Setsko 45 triệu đồng đã cướp được và số tiền 55 triệu đồng chi phí điều trị.